Số 2 Đức Phổ gây rối trật tự công cộng và hăm dọa giáo viên của trường. Tại tỉnh Bắc Ninh, Công an huyện Yên Phong cũng vừa ra quyết định khởi tố các đối tượng Đặng Đình.